Tính đến cuối năm 2019, nợ công quốc gia của Zambia đã chiếm tới 80% GDP.
Nước này đã phát hành số trái phiếu châu Âu tổng trị giá 3 tỷ đô la.
Việc không thanh toán khoản lãi 42,5 triệu đô la đến hạn vào tháng 10 và tới tháng 11 vừa qua.
Chính phủ Zambia buộc phải thông báo không thể thanh toán được các nghĩa vụ nợ.
Đến tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng. Nạn châu chấu hoành hành.
Đại dịch COVID-19 là cú giáng cuối cùng đẩy nền kinh tế vốn đang kiệt quệ này rơi xuống vực phá sản.
Nhưng tình trạng vỡ nợ ở quốc gia này đã được cảnh báo từ lâu.
năm mươi trong tổng số nợ hiện nay của zambia là các khoản vai chính thức
Trong đó bao gồm các ngân hàng chính sách, số còn lại của các ngân hàng tư nhân của Trung Quốc.
Cho dù có được xóa nợ thì tình hình vẫn rất khó khăn.
Quốc gia phía Nam châu Phi đã nỗ lực tìm kiếm sự giúp đỡ từ Quỹ tiền tệ quốc tế.
Với khoản hỗ trợ 1,3 tỷ đô la và nộp đơn gia nhập sáng kiến đình chỉ dịch vụ nợ của G20.
Mặt khác, Zambia cũng tiến hành đàm phán hoãn nợ với các chủ đầu tư cá nhân.
Nhưng từ năm 2012, khi nước này liên tục nới lỏng chính sách tài khóa và tăng cường chi tiêu cơ sở hạ tầng.
Trong bối cảnh nền kinh tế tăng trưởng kém và đồng tiền mất giá, các khoản nợ và lãi suất cứ thế phình to.
Một số cuộc đàm phán hoãn nợ không thành công bởi chủ nợ, trừ Trung Quốc.
Cho rằng chính phủ Zambia không đưa ra kế hoạch đáng tin cậy nào để thanh toán nợ.
Thậm chí là thiếu minh bạch cả về các khoản.

Nhưng chắc chắn sẽ không phải là quốc gia cuối cùng.
Theo Ngân hàng Thế giới, nền kinh tế vùng cận Sahara được dự báo suy giảm 3,3% trong năm nay.
mức lớn nhất trong hai mươi năm năm qua
Hạng tín dụng quốc tế Fitch đánh giá tỷ lệ nợ công trên GDP trung bình của chính phủ.
Trên 46 nước được khảo sát sẽ ở mức 71% vào cuối năm 2020.
Mức tăng đột biến so với tỷ lệ 57% vào cuối năm hai nghìn mười tám.
Như vậy, có lẽ Zambia thực sự chỉ là phát súng mở màn cho làn sóng vỡ nợ quốc gia.
Ở khu vực trong thời gian tới.
Khoảng 40% các quốc gia tại khu vực Nam Sahara đã đứng trước nguy cơ vỡ nợ.
Từ trước năm 2025.
Cú sốc COVID-19 làm gánh nặng nợ công và lãi suất của khu vực.
Vốn đã tồn tại trong hàng thập kỷ qua trở nên nghiêm trọng hơn và rất khó để đảo ngược xu hướng này.
Nhiều chủ nợ hiện nay của Zambia hay của các nước Nam Phi thực chất chưa hề bỏ ra một đồng nào.
Cho đất nước là con nợ của họ.
Họ chỉ đơn thuần là mua lại món nợ từ các chủ nợ khác với giá rẻ và thu về tiền lãi khổng lồ từ đó.
Chúng tôi ước tính khoản lãi này giao động từ 75 đến 250% nếu được thanh toán đầy đủ.
Theo đánh giá của Jubilee Debt, chiến dịch kêu gọi giảm nợ cho các nước nghèo có trụ sở tại London.
Anh, thì ngay cả khi xóa được nợ, những con nợ lớn như Zambia cũng khó có thể gượng dậy được.
Trong trường hợp này, thà tuyên bố vỡ nợ còn hơn là cố sức trả món nợ không thể trả nổi.
hậu quả của đại dịch covid mười chín đối với các nước nam phi là một nợ không thể trả nổi
Đối với nền kinh tế thế giới sẽ còn kéo dài. Chúng tôi hy vọng cuộc khủng hoảng của Zambia sẽ là hồi chuông kêu gọi các quốc gia chủ nợ giãn nợ cho các quốc gia nghèo.
Tại cuộc họp của Bộ trưởng Tài chính nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra vào tháng 11 vừa qua.
Các nước G20 đã nhất trí một cơ chế chung về xử lý nợ cho các nước nghèo.
Về mặt nguyên tắc, các hình thức xử lý nợ sẽ không bao gồm việc xóa nợ.

Gốc và lãi mới sẽ được miễn tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của các nước đi vay.
Nước đủ điều kiện để tái cơ cấu nợ, trong đó 38 nước ở phía nam sa mạc Sahara của châu Phi.
Ngân hàng Thế giới cho biết, nợ của 73 nước kém phát triển nhất thế giới trong năm ngoái đã tăng 9,5% lên mức cao kỷ lục 744 tỷ đô la Mỹ.
Chủ nợ của nhóm nước này đa phần là các nước G20, chiếm tới 178 tỷ đô la, trong đó Trung Quốc là chủ nợ lớn nhất.
Với 63% tổng khoản nợ.
Việc giảm nợ cho các nước nghèo vẫn còn ít ỏi vì không phải tất cả chủ nợ đều tham gia đầy đủ.
vì vậy chỉ bốn mươi ba quốc gia trong tổng số bảy mươi ba quốc gia được hưởng khoảng năm tỷ usd từ sáng kiến hoãn

Khoảng 5 tỷ đô la Mỹ từ sáng kiến hoãn thanh toán nợ để hỗ trợ các khoản an sinh xã hội, y tế và kinh tế để ứng phó với đại.
vì vậy chỉ bốn mươi ba quốc gia trong tổng số bảy mươi ba quốc gia được hưởng khoảng năm tỷ usd từ sáng kiến hoãn thanh toán nợ để hỗ trợ các khoản an sinh xã hội y tế và kinh tế để ứng phó với đại dịch
năm tỷ so với khoản nợ bảy trăm bốn mươi bốn tỷ usd có lẽ chỉ như muối bảo bể
châu phi sẽ ngày càng xa lầy vào khủng hoảng nợ ngay cả khi được xóa nợ thì các nước nghèo ở châu phi vẫn rất khó khăn trong việc thu hút các nhà đầu tư nước ngoài
Châu Phi sẽ ngày càng sa lầy vào khủng hoảng nợ, ngay cả khi được xóa nợ thì các nước nghèo ở châu Phi vẫn rất khó khăn trong việc thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Nguy cơ vỡ nợ quốc gia sau đại dịch là rất lớn và nguy cơ này không chỉ tiềm tàng ở các quốc gia nghèo.

Lo ngại này không phải là không có cơ sở. Chẳng hạn Kuwait, một trong những quốc gia giàu có và sở hữu nhiều dầu mỏ nhất thế giới tháng 9 vừa qua, cũng bất ngờ tuyên bố hết.
Đứng trước những khó khăn về kinh tế do đại dịch và nôn nóng trong việc chi ra những khoản cứu trợ khổng lồ đã khiến chính phủ một số nước mất đà kiểm soát nợ.
Nhiều quốc gia ghi nhận chi phí vay mượn tăng cao thông qua hình thức phát hành trái phiếu.
Brazil, Nam Phi, Mexico hay Ai Cập đều chứng kiến sự gia tăng đột biến lợi suất trái phiếu trong vài tháng qua.
Tuy nhiên, áp lực tài chính và tiền tệ trong nước buộc các nền kinh tế này phải trông đợi vào thị trường cho vay quốc tế.
Các chuyên gia cảnh báo các gói cứu trợ tài chính khổng lồ có thể châm ngòi cho tình trạng khủng hoảng nợ và lạm phát phi mã hậu COVID-19.
Vấn đề đặt ra là sự sụp đổ dây chuyền này sẽ lan rộng tới đâu.